Như các trại tạm giam, các cơ sở giam giữ, ngay khi dịch bùng phát trở lại và có diễn biến phức tạp, lực lượng công an đã khẩn trương triển khai các biện pháp phòng chống dịch trong nội bộ và xung quanh đơn vị, bảo đảm an toàn cho cán bộ chiến sĩ và phạm nhân, người đang bị tạm giam tạm giữ, ghi nhận tại trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Ngãi. Bên cạnh tạm dừng việc cho thân nhân gửi quà, thăm gặp người đang bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân, trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Ngãi còn quy định các đối tượng trong vụ án vụ việc khi đưa về trại phải cách ly 21 ngày. Can phạm liên tục nhập là chúng tôi phải cách ly 21 ngày, hàng ngày phải kiểm tra đo thân nhiệt, kiểm tra sức khỏe. Ban đầu có những các cái triệu chứng liên quan đến cái Covid. Trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Ngãi chuẩn bị sẵn sàng thuốc, hóa chất, vật tư y tế và khu cách ly phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh. Hàng ngày, trại tạm giam đều triển khai phun thuốc khử khuẩn để ngăn ngừa dịch bệnh. Yêu cầu khách đến làm việc phải thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch COVID-19 như đeo khẩu trang, sát khuẩn, đo thân nhiệt, khai báo y tế.
Đối với các phạm nhân khi nhập vào trại thì chúng tôi thực hiện theo cái việc bố trí giam giữ cách ly, tức là khởi động các cái khu vực giam giữ để đảm bảo cho việc giam giữ cách ly.
Trại tạm giam công an tỉnh Quảng Ngãi cũng đã tăng cường công tác quản lý.
Đảm bảo an toàn thực phẩm, cán bộ chiến sĩ khi làm việc phải giữ đúng khoảng cách, thực hiện nghiêm quy trình 5K.
Kết thúc ca trực đúng 14 ngày, cán bộ chiến sĩ mới được ra ngoài. Làm tốt công tác vệ sinh môi trường khu vực trại và nơi ở, nơi làm việc của cán bộ chiến sĩ và các buồng giam.
Khi ra vào phải tuân thủ chặt chẽ các yêu cầu về phòng chống dịch bệnh.
Anh em thường nhắc nhở nhau là phải giữ gìn cho chính mình và không được tiếp xúc với những người mà không có liên quan.
Dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến ngày càng phức tạp với việc nâng cảnh báo lên mức cao nhất của trại tạm giam Công an tỉnh Quảng Ngãi sẽ góp phần thực hiện công tác phòng chống dịch, đảm bảo an toàn tuyệt đối cho nơi tạm giam, tạm giữ.
Một quán ăn vi phạm không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người hoặc tạm đình chỉ hoạt.
Động kinh doanh dịch vụ tại nơi công cộng đã bị công an phường 2 thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng phát hiện và bắt quả tang.
Vào khoảng 21 h ngày 18 tháng 7, kiểm tra quán ăn trên đường Trương Công Định, khóm 4, phường 2, lực lượng công an phát hiện trong quán có một bàn 5 khách đang nhậu và hai bàn gồm 8 khách đang uống cà phê.
Công an phường 2 đã lập biên bản vi phạm hành chính, đồng thời đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ quán, mức tiền phạt là từ 10 đến 20 triệu đồng. Tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự. Đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá, 6 đối tượng đang bị cơ quan cảnh
mức thiền phạt là từ mười đến hai mươi triệu đồng

Các đối tượng thỏa thuận nhận các kèo cá độ qua Zalo, Telegram, sau đó xóa tất cả các tin nhắn, hình ảnh liên quan đến hành vi cá độ để tránh bị phát hiện.
Lực lượng công an thu giữ một máy tính xách tay, một cuốn sổ ghi chép, 9 điện thoại di động và hơn 120 triệu đồng tiền mặt.
Bước đầu xác định trong khoảng thời gian từ ngày 12 tháng 6 đến ngày 12 tháng 7, nhóm đối tượng đã thực hiện nhiều giao dịch cá độ bóng đá với tổng số tiền khoảng 4,3.
Trong khi đó, tại tỉnh Bình Phước, một đường dây cá độ bóng đá qua mạng cũng vừa bị triệt phá.
Gần 100 cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự công an tỉnh cùng với các lực lượng phối hợp bất ngờ đột kích, bắt giữ khẩn cấp 7 đối tượng trong đường dây đánh bạc lên đến hàng trăm tỷ đồng này.
Các đối tượng bị tạm giữ hình sự gồm Trần Mạnh Cường và vợ là Lê Thị Nết, Phan Thanh Minh, Nguyễn Thành Long, Phạm Duy Hoàng, Cao Đăng Khoa và Nguyễn Ngọc Nam.
Đều trú trên địa bàn tỉnh Bình Phước.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước đã xác định được một nhóm đối tượng thường xuyên tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và chơi số đề trên mạng Internet do vợ chồng Trần Mạnh Cường và Lê Thị Nết đứng ra tổ chức.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi và thu thập đầy đủ các tài liệu chứng cứ phạm tội của nhóm đối tượng này, Phòng Cảnh sát Hình sự đã quyết định phá án.
Các đối tượng hoạt động phạm tội với hình thức rất là tinh vi, xảo quyệt, có nhiều hình thức để đối phó với cơ quan công an.
Chúng hoạt động trên không gian mạng qua các trang cá cược bóng đá, liên lạc chủ yếu là qua Zalo, Facebook, Messenger và giao dịch tiền với hình thức là chuyển khoản qua các cái tài khoản ngân hàng.
Và lại cái mùa Euro thì thường thường là diễn ra ban đêm, rất là khuya, cho nên là rất là khó khăn cho lực lượng công an trong việc mà truy bắt.
Khám xét nơi ở của vợ chồng Trần Mạnh Cường và Lê Thị Nết, cơ quan công an đã phát hiện và thu giữ được nhiều tài liệu.
Liên quan đến hoạt động đánh bạc.
Qua đấu tranh khai thác, bước đầu các đối tượng khai nhận đã tham gia vào đường dây cá độ bóng đá và chơi số đề do Trần Mạnh Cường và Lê Thị Nết đứng ra tổ chức.
Cường tổ chức cá độ bóng đá, còn Nết tổ chức chơi số đề.
Hoạt động đánh bạc của Cường, Nết đều thực hiện trên điện thoại di động qua mạng internet.
Bước đầu cơ quan công an đã xác định được số tiền các đối tượng dùng để đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá và chơi số đề lên đến hàng tỷ đồng.
Người ta điện cho mình, người ta chỉ cho mình cái tên đăng nhập, mình đăng vô.
Không mà nếu mà ăn thì có trách nhiệm, ví dụ mình chốt người ta là 20 triệu hay là 10 triệu gì đó.
Thì nếu mình ăn được 10 triệu thì người ta sẽ điện, người ta đưa tiền cho mình.
Còn nếu mình thua thì 10 triệu thì người ta sẽ đưa điện thoại, người ta điện cho mình mà mình lấy tiền.
Sau khi cơ quan công an bắt giữ 7 đối tượng trong đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc nêu trên.
Đã có thêm một đối tượng trong đường dây đánh bạc.
Đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận đã tham gia cá độ bóng đá với số tiền hàng chục triệu đồng.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Nam vừa tiến hành di lý một đối tượng có lệnh truy nã.
Đã bỏ trốn 30 năm về trại tạm giam công an tỉnh để phục vụ công tác điều tra xử lý tội phạm.
Sáng ngày 16 tháng 7, Cảnh sát hình sự phối hợp với Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Công an xã Suối Rao phát hiện, bắt giữ và di lý Huỳnh Đức Đường.
Tuổi, từ xã Suối Rao, huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu về Quảng Nam để điều tra xử lý theo quy định.
Đường là đối tượng bị truy nã về hành vi giết người.
Chiều ngày 10 tháng 9 năm 1991, sau khi nhậu, Đường và ba người bạn đi ngang qua nhà ông Hồ Thận.
Tại xã Bình Đình, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, Đà Nẵng cũ.
Tại đây Đường và ông Thận, con rể ông Thận là Nguyễn Công Minh nảy sinh mâu thuẫn.
Đường đã vác rìu chém Minh và ông Thận. Hậu quả, ông Thận tử vong tại chỗ, Minh bị thương tích nặng.
Sau khi gây án, Đường bỏ trốn vào tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, thay đổi tên gọi khác để sinh sống làm ăn và cưới vợ sinh con.
Trong tiểu mục điểm báo, biên tập viên Thu Hương sẽ cùng quý vị và các bạn điểm qua một số nội dung nổi bật.
Được đăng tải trên các báo số ra sáng ngày hôm nay. Xin mời Thu Hương.
Vâng, xin cảm ơn chị Nam Hà.
Thưa quý vị và các bạn.
Trong cuộc họp với thành phố Hà Nội thì Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã có chỉ đạo.
Ưu tiên số 1 là phòng chống dịch hiệu quả.
Báo Kinh tế và Đô thị số ra sáng ngày hôm nay có trích chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Chúng ta phải thống nhất về nhận thức và mục tiêu ưu tiên số 1 là phòng chống dịch hiệu quả.
Đặt mục tiêu chăm sóc bảo vệ sức khỏe tính mạng của người dân là trên hết và trước hết.
Chúng ta quyết tâm bảo vệ thủ đô của chúng ta không bị diễn biến xấu.
Những nơi nào an toàn thì vừa phòng chống dịch vừa tổ chức sản xuất cho tốt.
Chống dịch để sản xuất, sản xuất để chống dịch.
Trong ngày đầu tiên thực hiện công điện của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội về việc triển khai.
Một số biện pháp phòng chống dịch COVID-19, hoạt động mua bán hàng hóa của người dân diễn ra bình thường.
Nguồn hàng tại các siêu thị và chợ khá dồi dào.
Một số siêu thị trên địa bàn Hà Nội như Bixi, Vinmart, Hapromart cho thấy là không khí mua sắm vẫn diễn ra bình thường.
Thậm chí là còn khá vắng vẻ, không có tình trạng đổ xô đi gom hàng tích trữ.
Quyền Giám đốc Sở Công Thương Hà Nội Trần Thị Phương Lan cũng cho biết là Sở Công Thương đã tính toán 17 mặt hàng thiết yếu.
Và nhu cầu sử dụng một tháng với giá trị 21.000 tỷ đồng.
Từ đó đề xuất doanh nghiệp tăng lượng dự trữ lên gấp 3 lần và dự trữ từ đầu năm với khoảng 194.000 tỷ đồng.
Báo Lao động số ra sáng ngày hôm nay có bài viết tham gia mạng xã hội có văn hóa, đúng pháp luật, tin giả cũng chính là thuốc độc thật trên không gian ảo.
Theo báo Lao động, Trung tâm Xử lý tin giả Việt Nam VAFC Bộ Thông tin và Truyền thông đã phát hiện tên miền https//11384vn.
Có hình ảnh giao diện giả mạo cổng thông tin của Bộ Công an. Đây không phải là lần đầu cổng thông tin của Bộ Công an bị giả mạo.
Bên cạnh đó, nhiều đối tượng xấu cũng đã giả mạo cả cổng thông tin Bộ Y tế để lan truyền những thông tin sai, gây hoang mang dư luận.
Vậy nên cơ quan chức năng, báo chí chính thống cũng cần phải có trách nhiệm cung cấp thông tin kịp thời, lấy tin thật đẩy lùi tin giả.
Tạo niềm tin cho người dân để loại trừ tin giả, thứ thuốc độc thật trên không gian mạng.
Đồng thời người dân phải biết cách tránh bẫy thông tin, biết tìm kiếm thông tin từ nguồn chính thống.
Phân biệt thật giả là gốc rễ để giải quyết vấn đề trong dài hạn.
Nội dung trên báo Người Lao động, một phó chủ tịch phường tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã phải xin lỗi người dân khi khẳng định là bánh mì không phải là thực phẩm thiết yếu và đã có những lời nói phản cảm khi tiếp xúc với người dân.
Một clip lan truyền trên mạng xã hội ghi nhận.
Một công nhân đang thi công tại một dự án du lịch đi ra ngoài mua bánh mì và nước uống đã bị lực lượng liên ngành của phường Vĩnh Hòa dừng xe vì cho rằng ra đường khi không cần thiết.
Đồng thời, vị phó chủ tịch phường này còn có lời nói phản cảm của cán bộ khi giao tiếp, thách thức người dân đi kiện, đe dọa liên hệ với chủ đầu tư để đuổi việc người công nhân.
Trước sự việc trên, Ủy ban nhân dân thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đã yêu cầu phường Vĩnh Hòa trả lại phương tiện, giấy tờ cho người công nhân mua bánh mì bị tổ liên ngành thu giữ khi kiểm tra việc tuân thủ giãn cách xã hội.
Đồng thời yêu cầu ông Trần Lê Hữu Thọ, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Vĩnh Hòa tạm thời không được phân công chỉ đạo các chốt kiểm soát phòng chống dịch và phải làm giải trình để kiểm điểm và xin lỗi vì đã có thái độ và hành vi không đúng mực.

Cho các đối tượng chính sách xã hội như mẹ Việt Nam anh hùng, thương binh, người cao tuổi.
Học sinh sinh viên khi có nhu cầu sử dụng phương tiện tàu hỏa về quê giãn cách.
Chiều tối ngày 19 tháng 7, chuyến tàu cao tốc đường thủy đầu tiên đã chở 20 tấn rau củ quả.
Từ Tiền Giang về tp hcm do ngày đầu tiên thử nghiệm hình thức vận chuyển này.
Nên các bên liên quan chưa tính toán hết được các tình huống phát sinh.
Ngay khi có chủ trương của Sở Công Thương Tp Hcm thí điểm vận chuyển hàng hóa bằng đường thủy.
Nhằm giảm áp lực giao thông đường bộ khi thực hiện chỉ thị mười sáu.
Sở Giao thông Vận tải thành phố đã phối hợp với các bên liên quan để đưa 20 tấn hàng hóa thiết yếu.
Từ các tỉnh miền Tây cập bến tp hcm.
Ưu điểm của việc vận chuyển đường thủy là thời gian nhanh so với đường bộ.
Chỉ khoảng 1,5 tiếng trong điều kiện thuận lợi, trong khi đi bằng đường bộ trung bình phải mất 4 tiếng.
Việc thí điểm thành công luân chuyển hàng hóa bằng đường thủy là tín hiệu khả quan.
Đảm bảo việc cung ứng nhanh chóng, không bị đứt đoạn, thực phẩm đến tay người tiêu dùng tươi ngon hơn.
Trong ngày đầu, toàn bộ hàng hóa được công ty Bách Hóa Xanh dùng xe tải đưa về các điểm phân phối lẻ trên địa bàn thành phố.
Theo Sở Công Thương, những trải nghiệm thực tế trong ngày đầu tiên là cơ sở để đơn vị tổ chức rút kinh nghiệm.
Làm việc lại với các bên để phối hợp ăn ý hơn.
Các tàu phải xuất phát sớm hơn, doanh nghiệp phải tính toán để tập kết hàng hóa tại cảng.
Để bảo đảm tiến độ vận chuyển về đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, khi mà hầu như tất cả các ngành nghề ngưng động để chống dịch.
Thì lực lượng giao nhận bằng xe hai bánh tại tp hcm vẫn đều đặn tỏa ra khắp các địa bàn.
Đặc biệt là khi mà khu vực phong tỏa y tế xuất hiện ngày càng nhiều.
Nhu cầu vận chuyển thực phẩm ngày càng tăng.
Sáng Phương Nam đã theo chân một ngày làm việc của các shipper giữa cao điểm cuộc chiến kiểm soát Covid-19.
Với những đặc thù chưa có tiền lệ.
Chàng trai Nguyễn Hà Giang.
Tuổi, đã có một năm rưỡi kinh nghiệm chạy xe công nghệ chở khách.
Tuy nhiên, với yêu cầu mới của chỉ thị 16 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Công việc chính mỗi ngày là đi mua sắm giúp tại các siêu thị mini hoặc vận chuyển thực phẩm.
Người bạn ở cùng phòng trọ đang phải ở lại nhà máy để làm việc.
Dù chỉ còn một mình, nhưng Giang vẫn chọn công việc nhiều rủi ro này ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bởi đây là sinh kế duy nhất cho cậu và cả gia đình dưới quê Đồng Tháp.
Cuộc sống mình nó như vậy rồi, mình không thể nào mình bỏ được.
Với lại bây giờ khó khăn.
Mình cũng không thể nào mình về quê ở với ba mẹ được nữa.
Yêu cầu không bán thức ăn chế biến sẵn mang về đã khiến công việc duy nhất của các nhân viên giao nhận hiện nay.
Là vận chuyển hàng hóa kiêm đi chợ giúp cho khách hàng.
Cảnh tượng shipper xếp hàng dài quanh các siêu thị.
Cửa hàng tiện lợi trở nên phổ biến khắp thành phố Hồ Chí Minh những ngày qua.
Có những cái người nói anh ơi, em anh nhớ giao giùm em cái nha.
Em đặt thì nhiều người người ta không nhận.
Anh sẽ giao em cứ yên tâm.
Và mình tới nơi mình vừa gọi điện thôi.
Anh đang tới rồi rồi là người ta chạy ra liền.
Thì đó người ta cũng có cái thực sự là cái nhu cầu của người ta ở trong những cái khu phong tỏa mình đi.
Mình thấy thật sự là nhu cầu về ấy người ta thiếu thốn rất là nhiều nhiều thứ.
Trong nhà thì lại không có đồ ăn mà mẹ thì gửi đồ lên.
Bắt buộc em phải nhờ mấy anh.
Có những lần mà đặt hai ba lần cũng không được.
Khi nào mà có tài xế nhận đơn thì em rất mừng vì có người giao hàng cho mình.
Mấy cái đồ đó là đồ rau củ nhưng mà không có lấy liền nó sẽ bị hư.
Tất cả các hãng giao nhận bằng xe hai bánh.
Hiện nay đều áp dụng chính sách hỗ trợ chi phí sinh hoạt cho nhân viên.
Trong trường hợp họ không may nhiễm virus sars cov hai trong quá trình làm việc.
Tuy nhiên, với dự kiến thành phố Hồ Chí Minh còn phải áp dụng giãn cách xã hội thời gian dài.
Số lượng bệnh nhân Covid 19 còn gia tăng.
Thì phương án được quan tâm là bảo vệ sức khỏe của lực lượng này bằng vaccine.
Từ đó giảm nguy cơ lây nhiễm cho bản thân người giao nhận và cả người dân khi tiếp xúc.
Giống như cái này là mình bán sức khỏe nó mình kiếm tiền.
Nếu mà giờ thời buổi cách ly, nếu mình ở nhà không á.
Không có tiền thì thứ nhất là tiền nhà, tiền cửa, tiền sữa, tiền sùng.
Giờ về là phải sát khuẩn tay chân rồi các kiểu tắm xong rồi em mới được vô nhà.
Bằng cách là chúng ta lập những cái danh sách của shipper thường xuyên.
Di chuyển thường xuyên để vận chuyển những cái hàng hóa cho đến người dân trong cái mùa dịch này.
Lên danh sách để họ được tiêm chủng.
Việc thứ hai, chúng ta thấy được rằng nếu như chúng ta không có giãn cách xã hội.
Bằng cách đảm bảo.
Về cái việc lây nhiễm chéo trong những vùng mà chúng ta thấy được rằng là tình trạng rất là phức tạp.
Nếu như shipper chúng ta không quản lý chặt và chúng ta không có những cái biện pháp.
Để chích ngăn ngừa về cái Covid này.
Thì như vậy có thể đây là một trong những cái yếu tố lây lan trong cộng đồng.
Trong ngày 19 tháng 7, Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp hcm.
Có văn bản khẩn đề nghị Ủy ban nhân dân 21 quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Rà soát thống kê lao động tự do gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Trong đó ngoài 6 nhóm đã nêu trong nghị quyết 09 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Sở này đang bổ sung thêm nhóm tài xế phụ xe lơ xe.
Tiếp viên nhân viên làm thuê tại các hộ kinh doanh vận tải và xe ôm công nghệ.
Đây được cho là tín hiệu tích cực cho lực lượng giao nhận hiện nay đang vận hành cật lực.
Liên quan đến việc chi hỗ trợ, từ ngày 5 tháng 7 đến nay.
Đã có gần 236 trong tổng số 237.500 lao động tự do đã nhận được hỗ trợ.
Như vậy có gần 100% lao động tự do được nhận hỗ trợ trong đợt này.
Cùng với chi trả gói hỗ trợ 886 tỷ đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng trích ngân sách để thực hiện hỗ trợ theo gói 26 tỷ đồng của chính phủ.
Nguyên tắc là trường hợp người được hỗ trợ thuộc diện hưởng từ hai chế độ trở lên.
Thì chỉ được hưởng một chế độ hỗ trợ thuộc diện cao nhất.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Sẽ dừng thu phí và miễn phí tại dự án BOT các tỉnh phía Nam để phòng chống dịch COVID-19. Cùng gặp gỡ người chiến sĩ cảnh sát giao thông đất cảng vượt nắng thắng mưa cùng nhân dân ứng phó với đại dịch trong sống đẹp. Thưa quý vị.

Phần Giao thông số Việt Nam, công ty trách nhiệm hữu hạn thu phí.

Cụ thể, Tổng cục Đường bộ Việt Nam yêu cầu các nhà đầu tư doanh nghiệp dự án BOT.
Các đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí VEC bố trí nhân lực bảo vệ thiết bị và tài sản trạm thu phí.
Đồng thời đảm bảo an toàn giao thông khu vực trạm thu phí.
Có phương án để kịp thời tổ chức thu phí trở lại ngay sau khi hết thời gian giãn cách.
Đối với các trạm thu phí nằm ngoài vùng thực hiện chỉ thị 16.
Các nhà đầu tư, doanh nghiệp dự án BOT, các đơn vị cung cấp dịch vụ thu phí.
Vec thực hiện miễn phí cho các phương tiện tham gia vận chuyển thuốc men, máy móc.
Thiết bị vật tư, hàng hóa qua trạm theo quy định tại Thông tư 35/2016 và Thông tư 60/2018 của Bộ Giao thông Vận tải.
Quy định mức giá tối đa dịch vụ sử dụng đường bộ các dự án đầu tư xây dựng đường bộ để kinh doanh.
Do Bộ Giao thông Vận tải quản lý, đồng thời miễn phí với các phương tiện chở cán bộ, nhân viên y tế.
Người tăng cường hỗ trợ vùng dịch, các phương tiện chở người từ vùng dịch về các địa phương.
Phối hợp với các cơ quan liên quan tổ chức phân làn, phân luồng, hướng dẫn giao thông để các đoàn xe nêu trên lưu thông qua trạm thu phí nhanh nhất.
Đối với các dự án do Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố là cơ quan nhà nước có thẩm quyền ký hợp đồng dự án.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đề nghị Ủy ban nhân dân căn cứ vào tình hình dịch bệnh và công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Xem xét việc tạm dừng và miễn phí tại các trạm thu phí để hỗ trợ công tác phòng chống dịch.
Cục Cảnh sát Giao thông cũng đã có văn bản đề nghị giám đốc công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ có phương án chủ động phân luồng, nhận diện phương tiện từ xa, bảo đảm lưu thông nhanh nhất trong dịch bệnh COVID-19.
Cụ thể, các đơn vị nghiệp vụ công an liên hệ với Sở Giao thông Vận tải địa phương để được hướng dẫn.
Phối hợp cài đặt phần mềm cấp mã QR code cho phương tiện lưu thông trên luồng xanh quốc gia.
Trên luồng xanh địa phương để rút ngắn thời gian kiểm soát tại các chốt trạm kiểm soát.
Để người dân chủ động chuẩn bị trước khi di chuyển, giao thông được thông suốt tại các chốt kiểm soát dịch bệnh.
Cục Cảnh sát Giao thông đề nghị cán bộ chiến sĩ công an các tỉnh địa phương trong quá trình thực thi nhiệm vụ.
Kết hợp tuyên truyền vận động nhân dân nghiêm túc thực hiện yêu cầu 5K.
Cảnh sát giao thông công an các đơn vị địa phương tiếp tục thực hiện tốt công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm trên cả ba tuyến giao thông, đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát cơ động và xử lý vi phạm thông qua hệ thống giám sát.
Xử lý vi phạm qua hình ảnh để tránh tiếp xúc trực tiếp với các trường hợp lây nhiễm.
Nhất là các đơn vị tại địa bàn phía Nam.
Cùng với đó, thông báo công khai số điện thoại tiếp nhận hồ sơ đăng ký xe và xử lý vi phạm.
Để các cơ quan đơn vị và người dân liên hệ sắp xếp thời gian đến giải quyết.
Bảo đảm không tập trung đông người, giữ đúng khoảng cách và giải quyết một người một lần.
Thưa quý vị, từ phản ánh của người dân, phóng viên INTV đã thâm nhập thực tế và khẳng định.
Công ty cổ phần ô tô 1 tháng 5 không chỉ không tuân thủ quy định, không thanh toán đúng thời hạn.
Nợ lương mà còn không đóng bảo hiểm xã hội cho người lao động trong suốt thời gian dài.
Điều này đã ảnh hưởng rất lớn đến đời sống vật chất và tinh thần của hàng trăm người.

từ các nhà đơn vị các nhà đơn vị các nhà đơn vị các nhà đơn vị
Thu nhập chính của chị Dương là những đồng lương ít ỏi từ công việc tại.
Công ty cổ phần ô tô mùng 1 tháng 5.
Thế nhưng năm 2020, chị và hơn 100 công nhân khác bị công ty cho nghỉ việc.
Không được thanh toán tiền trong nhiều tháng.
Năm 2020 thì công ty bảo là vừa là dịch Covid không có việc nữa cho nghỉ. Nghỉ mà cũng không có báo cáo gì là bao giờ gọi đi làm.
nghỉ mà cũng không có báo cáo gì là bao giờ gọi đi làm
Thông báo gì là bảo là cho nghỉ về cái gì cả.
Cứ bảo đi nghỉ thôi, bao giờ có việc thì gọi. Từ ngày đấy.
Nghỉ là cũng không bao giờ gọi nữa.
Chúng tôi đến đòi lương thì cũng bảo chưa có tiền.
Nhưng mà xong vừa rồi thì là tất cả anh chị em vào đòi và có.
Thì công ty cũng có giả cho được một tháng, còn của riêng của tôi thì là giả cho được hết rồi.
Khó khăn trồng chất khó khăn khi đang phải xoay sở với cuộc sống không có việc làm.
Thì chị Dương nhận thêm một tin sét đánh về sức khỏe và bệnh tình của mình.
Cầm giấy kết quả khám bệnh trên tay với căn bệnh u phổi, chị dường như sụp đổ.
Thật sự là đã lúc đấy mình cũng đã chuẩn bị cái tâm lý trước rồi.
Nhưng mà thật sự là không giấu nổi cảm xúc vì nghĩ bây giờ bị bệnh này mà sao.
Con cái nó khổ, không có chỗ dựa dẫm ở đâu cả.
Nhiều lúc tôi thật sự là bảo là không nghĩ thì cũng không được.
nhưng mà cứ mở mắt ra là nghĩ đến bệnh mình
Nghĩ đến bệnh mình, không biết là mình đã di căn chưa, mà di căn thì chắc là không được bao lâu đâu.
Hiện tại, nhiều công nhân đang trong tình cảnh thất nghiệp, không được trợ.

Chưa được công ty cổ phần mùa 1 tháng 5 trả lương cũng như thanh toán tiền bảo hiểm.
Hơn 100 anh em. Có người thì nợ ít thì cũng phải từ 2 cho đến 5 tháng.
Có người bị nợ nhiều lên tới 14 tháng.
Về bảo hiểm xã hội từ tháng 8 năm 2016 đến nay, công ty chưa đóng cho một ai cả.
Hàng năm, hàng tháng công ty vẫn thu đủ, trích đủ, không thiếu một đồng nào.
Nhưng tuyệt nhiên không đóng cho chúng tôi một đồng nào cả.
Tháng năm 2019 tháng 6.
hai nghìn mười chín là hai tháng với lại tháng năm hai nghìn hai mươi cho đến tháng bốn hai nghìn hai mươi một là mười bốn tháng lương
20 cho đến.
Đến tháng 4 2021 là 14.

cuối cùng cuối cùng cũng được ba triệu
mình nhớ mấy tháng lương rồi
Liên quan đến vấn đề này, tại buổi làm việc với phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ông Trần Thành Nam, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần ô tô mùng 1 tháng 5 thừa nhận.
Vấn đề người lao động phản ánh về việc bị nợ lương và chưa được công ty đóng bảo hiểm là hoàn toàn chính xác.
Để xảy ra tình trạng nợ lương, nợ bảo hiểm xã hội.
Thì trách nhiệm chắc chắn thuộc về doanh nghiệp.
Thực ra chúng tôi cũng rất là cảm thấy thiếu sót với người lao động.
Trách nhiệm của doanh nghiệp phải giải quyết.
Và vừa rồi thì các anh cũng biết là công ty đã có những cái giải pháp.
Để mà giải quyết một cách sớm nhất phần tiền lương cho người lao động.
Để cho người lao động yên tâm công tác, yên tâm gọi là trong cái lúc mà dịch bệnh khó khăn như này.
Người dân đòi quyền lợi là việc hoàn toàn chính đáng và hợp pháp.
Chính vì vậy, công ty cổ phần mùng 1 tháng 5 phải có trách nhiệm.
Cần sớm giải quyết mọi vấn đề còn tồn đọng.
Cụ thể là hoàn trả đầy đủ tiền lương cũng như đóng tiền bảo hiểm xã hội cho từng công nhân.
Vâng, liên quan đến vấn đề này, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Đã có công văn giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban nhân dân huyện Đông Anh.
Và đơn vị liên quan kiểm tra, đồng thời có biện pháp xử lý theo quy định.
Để bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp của công nhân.
Báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố các vấn đề vượt thẩm quyền.
Kết quả kiểm tra xử lý báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 20 tháng 7.
Tức là ngày hôm nay, và kết quả như thế nào?
Phóng viên INTV sẽ tiếp tục phản ánh đến quý vị về vấn đề này trong các bản tin tiếp theo.